Tại buổi tiếp Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn quan tâm đến công tác chăm sóc sức khỏe, bảo vệ cho nhân dân.
Thủ tướng đánh giá cao những thành tựu của Tổ chức Y tế Thế giới, trong đó có sự đóng góp quan trọng của bà Margaret Chan.
Cảm ơn những khuyến nghị tham vấn của bà Margaret Chan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng những tư vấn này rất quan trọng trong hoạt động của ngành y tế Việt Nam.
Là một quốc gia đang phát triển, Việt Nam mong muốn Tổ chức Y tế Thế giới tiếp tục dành sự quan tâm, hỗ trợ cho Việt Nam trong nhiều lĩnh vực kỹ thuật, chuyên môn của y tế, nhất là công tác y tế dự phòng, góp phần thực hiện thành công mục tiêu xây dựng hệ thống y tế Việt Nam từng bước hiện đại và hoàn chỉnh, góp phần giảm tỷ lệ mắc bệnh và tử vong, tăng tuổi thọ người dân.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam đang nỗ lực thúc đẩy ngành dược liệu với nhiều loại thảo dược quý có giá trị phòng chống và chữa bệnh cao.
Chính phủ Việt Nam cũng đã ban hành nhiều quy định về hạn chế rượu bia, hút thuốc lá nơi công cộng vì mục tiêu sức khỏe cộng đồng và chất lượng hoạt động của bộ máy nhà nước.
Bà Margaret Chan trân trọng cảm ơn Thủ tướng dành thời gian tiếp, chúc mừng Việt Nam với nhiều thành tựu bao trùm trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, đặc biệt là phương châm không bỏ ai ở lại đằng sau.
Bà Margaret Chan cũng đánh giá cao Việt Nam luôn hợp tác chặt chẽ với văn phòng đại diện của Tổ chức Y tế Thế giới thời gian qua, nhất là trong việc cập nhật thông tin, tiếp thu, ứng dụng các tiến bộ của y tế thế giới.
Bà Margaret Chan cũng đề nghị Việt Nam quan tâm nhiều hơn đến việc hợp tác với Tổ chức Y tế Thế giới, nhất là trong công tác y tế dự phòng, phòng ngừa bệnh tật, tai nạn thương tích.
Việt Nam cần đẩy mạnh hơn nữa việc đào tạo bác sĩ đa khoa, nhất là bác sĩ gia đình, để nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe ban đầu với tư cách người gác cổng cho sức khỏe người dân.
Ngoài ra, Việt Nam cần có quy chế chặt chẽ trong việc cấp chứng chỉ hành nghề cho đội ngũ y bác sĩ sau khi tốt nghiệp đào tạo và trong thời gian tối đa 3 năm phải được đánh giá, cấp phép lại để bảo đảm chất lượng hành nghề.